Vào khoảng 9 giờ sáng nay ngày 6 tháng 4 đã xảy ra vụ hỏa hoạn tại gara ô tô ở số 76 phố Trần Kim Xuyến, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Sau khi phát hiện đám cháy bùng phát tại khu vực kho phụ tùng của gara ô tô Thiên Hòa.
Tại địa chỉ số 76 phố Trần Kim Xuyến, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Nhiều người dân lập tức hô hoán, gọi điện cho lực lượng chữa cháy, đồng thời áp dụng nhiều biện pháp chữa cháy, dập lửa tại chỗ.
Tuy nhiên, do gara ô tô có nhiều vật liệu dễ cháy như nhựa và lốp ô tô, khiến cho ngọn lửa bùng phát mạnh, gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hà Nội đã có mặt để tập trung khống chế đám cháy.
Đến khoảng 11 giờ, đám cháy cơ bản đã được khống chế, rất may không có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại về tài sản từ vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.